Ngày 23 tháng 8, Hội Luật gia Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức Đại hội đại biểu Hội Luật gia thành phố lần thứ 8, nhiệm kỳ
Có 210 đại biểu đại diện cho hơn 6.441 hội viên đã về dự đại hội.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, Hội Luật gia thành phố đã hỗ trợ tư vấn pháp luật miễn phí cho hơn 100 đối tượng yếu thế trong xã hội.
Kết nạp được 1.777 hội viên mới. Hội đã tổ chức được 279 lớp tập huấn kỹ năng tuyên truyền, kỹ năng tư vấn pháp luật.
Hòa giải ở cơ sở, triển khai kế hoạch tuyên truyền phổ biến các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Bằng các hình thức đa dạng như các hội thi tìm hiểu pháp luật, sân khấu hóa, tổ chức phiên tòa giả định lưu động.
Triển khai ngày pháp luật hàng tháng, v v. Đại hội đã bầu 40 đại biểu vào Ban chấp hành khóa 8.
Bà Võ Kim Hồng, nguyên Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố vẫn tiếp tục trúng cử chức Chủ tịch hội nhiệm kỳ thứ hai.